các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khoảng 40 năm qua, tính từ năm 1981. Dự báo nhiệt độ thấp nhất ở vùng núi có thể xuống dưới 16 độ C.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, bao gồm thủ đô Hà Nội, được dự báo thấp nhất từ 20 đến 23 độ C.
Theo cơ quan khí tượng, đây là một trong những đợt không khí lạnh hiếm gặp trong tháng 5.
Trong khoảng 40 năm qua, tính từ năm 1981, theo số liệu quan trắc lịch sử của Trạm Láng Hà Nội.
Vào ngày 4 tháng 5 năm 1981, nhiệt độ trung bình ngày ghi nhận 19,6 độ C.
Và ngày 5 tháng 5 năm 1994 là 19,8 độ C.
Như vậy chỉ còn khoảng 5 ngày nữa, Bắc Bộ sẽ đón đợt mưa và lạnh.
Ngoài nhiệt độ giảm sâu theo dự báo, thời tiết còn kèm theo mưa to đến rất to từ ngày 13 tháng 5.
Đặc biệt ở vùng núi Bắc Bộ.
Nguy cơ cao xảy ra thiên tai lốc xét, mưa đá, gió giật mạnh, sạt lở, lũ lụt ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Với dự báo tình hình thời tiết như trên, hy vọng những kế hoạch sắp tới của quý vị và các bạn nên cân nhắc.
Bên cạnh đó, nếu học sinh, người lao động đi làm, khi ra ngoài cần mặc áo ấm để đảm bảo tốt nhất sức khỏe bản thân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về COVID-19 cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.